Việt Nam và Ấn Độ vừa phối hợp đưa 340 công dân Việt Nam từ Ấn Độ trở về nước.
Đây là những người có hoàn cảnh khó khăn, bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, du học sinh không có nơi lưu trú.
Phụ nữ có thai, người cao tuổi, người ốm đau, người đi du lịch bị kẹt lại và lao động hết hợp đồng.
Trong bối cảnh Ấn Độ thực hiện các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt vì dịch bệnh từ cuối tháng 3.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ đã hướng dẫn công dân thực hiện các thủ tục cần thiết.
Phối hợp với các cơ quan chức năng Ấn Độ tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trong quá trình di chuyển đến sân bay.
Đại sứ quán cũng cử cán bộ tới sân bay để trực tiếp hỗ trợ công dân trong quá trình làm thủ tục lên máy bay.
Tính đến ngày 20 tháng 5, Ấn Độ là một trong những vùng dịch lớn trên thế giới.
Với khoảng 106.000 ca nhiễm, trong đó có hơn 3.300 người tử vong.
Để bảo đảm an toàn phòng dịch, hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines đã thực hiện nghiêm các biện pháp.
Về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.